Thông tin mới nhất liên quan tới vụ phát hiện tứ chi người bị đốt cháy trong túi xách ở tỉnh Bình Dương.
Sau gần 2 tuần tiếp nhận, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Đến thời điểm này, Công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận được hơn 100 tin báo có liên quan tới vụ án.
Tuy nhiên, các nguồn tin báo này đều chưa trùng khớp với quá trình điều tra.
Giám định pháp y khẳng định tứ chi được phát hiện ở trong túi xách này là của một nam giới trên 18 tuổi.
Cao khoảng từ 1m68 đến 1m70, mất tích trước ngày 16 tháng 5.
Từ những tài liệu vật chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra theo quy định.
Tích cực điều tra trong đêm, vào lúc 6 giờ 30 phút sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ được hai đối tượng.
Gây ra vụ cướp tiệm vàng tại huyện Kim Thành.
Hai đối tượng này là Nguyễn Văn Doanh và Lương Văn Đạt, trú tại thành phố Hải Phòng.
Bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà của Đạt.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày bảy tháng 6, hai đối tượng này đi xe máy chưa rõ biển số.
Đội mũ bảo hiểm đến cửa hàng vàng, dùng búa đập vỡ tủ kính rồi cướp đi nhiều tài sản.
Phát hiện sự việc, chủ cửa hàng cùng với con trai đã chạy tới ngăn cản.
Thì một trong hai thanh niên này đã dùng súng bắn trả khiến cho anh Nguyễn Đăng Ninh.
Là con trai của chủ tiệm vàng bị thương ở bụng.
Ngay sau đó, hai thanh niên đã để lại xe máy và bỏ chạy.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương đã.
Trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo lực lượng chức năng phá án.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, sau hơn nửa tháng truy xét, ngày hôm qua.
Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản.
Trị giá gần 1 tỷ đồng tại một hiệu cầm đồ trên địa bàn.
Đối tượng là Hồ Đức Nhị, trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhị, ban chuyên án đã thu giữ được nhiều tăng vật.
Có liên quan gồm một bình khò để phá khung cửa sắt.
Mươi điện thoại di động các loại, 22 dây chuyền lắc tay và nhẫn vàng các loại.
Tại cơ quan công an, Nhị đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, sáng ngày 7 tháng 6 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ban tổ chức hội thi quân sự võ thuật cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Trong Công an Nhân dân lần thứ hai năm 2023, tổ chức lễ bế mạc và trao giải.
Cho các tập thể cá nhân đạt thành tích cao tại hội thi.
Hội thi do Công an tỉnh Quảng Nam đăng cai diễn ra từ ngày 2 tháng 6.
Với sự tham gia của hơn 1.600 cán bộ chiến sĩ đến từ 33 đội tuyển của công an các tỉnh thành.
Và Cục Nghiệp vụ của Bộ Công an.
Hội thi đã thực hiện đúng mục đích, yêu cầu nội dung chương trình đề ra, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Với thành tích đạt được, ban tổ chức hội thi đã quyết định trao hơn 100 giải thưởng.
Cho các tập thể cá nhân, trong đó ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn.
Cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, giải nhì toàn đoàn cho Công an tỉnh Đắk Lắk.
Công an tp Hồ Chí Minh và Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đồng thời trao giải ba toàn đoàn cho 6 đơn vị, trong đó có Công an tỉnh Quảng Nam.
Tại Công an thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị tập huấn công tác tuyển sinh.
Công an Nhân dân năm 2023 với sự tham dự của các học viện trường Công an Nhân dân.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Hội nghị tập huấn sẽ tập trung phổ biến các điểm mới trong công tác thi tuyển.
Xét tuyển tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2023, công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Công tác xây dựng đề thi, vận chuyển đề thi, bảo đảm an ninh an toàn kỳ thi.
Tập huấn phần mềm tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2023.
Từ đây các học viện, trường đại học sẽ chủ động trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm.
Về công tác tổ chức thi chấm thi tại hội nghị.
Đây là năm thứ hai Bộ Công an tổ chức kỳ thi riêng tuyển sinh trình độ đại học.
Tiên phong đi đầu trong cả nước.
Thưa quý vị, nhằm tăng cường công tác chuyển đổi số cộng đồng.
Và đảm bảo tiến độ thực hiện đề án 06, Công an thành phố Đà Nẵng đang huy động lực lượng.
Bố trí cán bộ chiến sĩ thực hiện việc cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Với tinh thần làm hết việc chứ không hết giờ, kể cả thứ bảy, chủ nhật và các ngày lễ.
Công an thành phố đã lập các tổ công tác tại các điểm cố định và lưu động xuống từng cơ.

Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Làm công nhân tại công ty dệt may Hòa Thọ, trong giờ hành chính.
Bà Ông Thị Hoài Thương dường như không có thời gian đến trụ sở công an.
Để làm định danh điện tử mức độ 2.
Khi biết công an quận Cẩm Lệ tổ chức cấp định danh điện tử lưu động ngay tại công ty.
Bà đã nhanh chóng đến đăng ký.
Tới đây thì cũng thuận tiện hơn chứ cô mấy cô tranh thủ thời gian lên làm được công việc.
Từ từ thứ hai tới thứ ba.
Thì mấy cô ăn sản phẩm mà.
Địa bàn quận Cẩm Lệ tập trung rất đông khu công nghiệp.
Để có thể tạo thuận lợi cho người dân cũng như đẩy nhanh tiến độ cấp định danh điện tử mức độ 2.
Công an quận Cẩm Lệ đã thành lập các tổ lưu động phối hợp với các công ty doanh nghiệp.
Cấp định danh điện tử ngay tại nơi làm việc theo hình thức cuốn chiếu.
Công nhân có thể tranh thủ thời gian đăng ký mà không ảnh hưởng đến công việc.
Nó rất lợi là quyền lợi của người lao động cũng như là cán bộ công nhân viên của toàn tổng công ty. Thì.
Thứ nhất là tiết kiệm được thời gian.
Thứ nhì là công ty cũng không bị ảnh hưởng đến cái công việc sản xuất kinh doanh.
Trong ngày, khỏi mất công người lao động, người công nhân phải về trực tiếp địa phương.
Để làm những việc như thế này. Khi làm tại các nhà máy hoặc là khu công nghiệp thì.

Thu nhận một ngày tại những điểm này từ 4 đến 500 trường hợp vì có sắp xếp một cách khoa học.
Còn nếu như làm tại các khu dân cư hoặc là các điểm trực tiếp tại nhà một cửa thì từ một ngày giữ được 100 đến 150 trường hợp.
Hiện tại, công an các địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện cao điểm cấp định danh điện tử mức độ 2 cho công dân không chỉ tổ chức cấp lưu động.
Tại từng khu công nghiệp, khu dân cư, lực lượng công an còn tăng ca làm vào ban đêm và cả thứ bảy, chủ nhật.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong việc sắp xếp thời gian làm định danh điện tử mức độ 2.
Em thấy đây là rất là tuyệt vời, các đồng chí làm rất là nhiệt tình, thì cũng tạo điều kiện cho những người lao động như em.
Thì có thời gian, tức là buổi ngày mình đi làm, buổi tối mình tranh thủ về mình làm thêm như thế này thì rất là hợp lý.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục thực hiện tăng ca để đẩy nhanh tiến độ mục tiêu.
Đến ngày 30 tháng 6 sẽ hoàn thành việc cấp định danh điện tử mức độ 2.